Lợi dụng chức vụ quyền hạn để đưa số lượng lớn thuốc điều trị biệt dược từ bên ngoài vào tư vấn kê đơn bán cho bệnh nhân.
Trần Kim Thúy, trú tại thành phố Thái Bình, giám đốc Bệnh viện Gia Liễu tỉnh Thái Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này khởi tố bắt tạm giam về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra xác định từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 6 năm 2022.
Lợi dụng việc là giám đốc bệnh viện, bà Thúy đã chỉ đạo và trực tiếp thực hiện việc nhập nhiều loại thuốc về bán tại hai nhà thuốc của bệnh viện.
Mà không tuân thủ theo các quy định của nhà nước và ngành y tế.
Số thuốc nhập về bà Thúy giao cho thủ kho và nhân viên khác nhận, sau đó chuyển cho hai nhà thuốc bán, thu tiền, yêu cầu các nhân viên định kỳ hàng tháng.
Làm bảng thống kê số thuốc bán ra và số tiền thu được rồi chuyển cho bà Thúy.
Bà Thúy cũng không hạch toán đầy đủ số tiền mua bán thuốc này vào sổ sách kế toán của bệnh viện.
Việc làm của bà Thúy có động cơ, mục đích vụ lợi, đủ yếu tố cấu thành tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.